Ngày 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã điều tra làm rõ một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay hơn 1.000 người dân.
Vay nặng lãi từ 15 đến 20% một tháng.
Theo cơ quan điều tra, đầu tháng 7 năm nay, đối tượng Phạm Văn Thư câu kết với đối tượng Nguyễn Thành Trung, 25 tuổi.
Và đối tượng Nguyễn Văn Dũng, 47 tuổi, cùng ở huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và nhiều người khác cùng góp vốn để hoạt động tín dụng đen trên địa bàn huyện Crong Năng.
Các đối tượng này đã cho hơn 1 người vay với tổng số tiền giao dịch trên 6 tỷ đồng.
Khám xét ba địa điểm núp bóng tiệm cầm đồ của nhóm này, cơ quan điều tra đã thu giữ hàng trăm tờ rơi.
Sổ hộ khẩu cùng nhiều dao kiếm và các tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Hiện công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra các đối tượng trên.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.